Gọi điện, nhắn tin, tự xưng là cán bộ UBND phường, thông báo về việc sai dữ liệu cư dân. Từng bước dụ dỗ các nạn nhân bằng cách hỗ trợ online.
Cài đặt app dịch vụ công lởm. Đã có những nạn nhân bị chiếm đoạt tới hàng trăm triệu đồng với chiêu thức lừa đảo mới này. Cảnh giác với thông báo sai dữ liệu dân cư. Kính thưa quý vị khán giả, lợi dụng việc chuyển hóa dữ liệu qua cổng thông tin điện tử hay còn gọi là dịch vụ công.
Các đối tượng đã giả danh là cán bộ của Ủy ban nhân dân các phường, quận để thông báo cho người dân về việc sai dữ liệu dân cư.
Yêu cầu họ phải cung cấp lại thông tin và đề nghị hỗ trợ online trong việc cập nhật thông tin một cách nhanh gọn và thuận tiện.
Và đã có rất nhiều người tin và làm theo, và hậu quả là đã bị chiếm đoạt số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Người đàn ông này vẫn còn chưa thể tin được.
Mình đã mất đến hơn 400 triệu đồng sau khi nghe điện thoại của một người tự xưng là cán bộ UBND phường.
Thông báo là dữ liệu cư dân của anh bị sai và nhận hỗ trợ anh để cập nhật.
Anh cũng không hiểu lý do tại sao mà họ lại biết cái thông tin, ví dụ như cái nơi thường trú của anh này.
Hoặc là anh cũng đang có vấn đề về cần chỉnh sửa dữ liệu thông tin.
Bởi vì là cách đây khoảng 2016 anh cũng đã chuyển khẩu.
Chuyển sổ hộ khẩu từ huyện Gia Lâm lên quận Long Biên.
Mà bị chút một số trục trặc lúc làm căn cước công dân gắn chip.
Thì là anh là chủ hộ khẩu thì vẫn lại đang bị treo ở dưới huyện Gia Lâm.
Trong khi đó bốn người nhà anh khác thì lại đã hộ khẩu ở trên Long Biên rồi.
Đó là một cái lý do mà tại sao là anh cũng không hiểu được cái đó.
Thì đúng là cái sự vụ vừa rồi thì các đối tượng đó.
Đó là liên hệ với anh.
Và cũng nắm đúng về cái sự kiện mà anh đang bị vướng mắc như đó.
Cho nên là cái dữ kiện nó rất là logic.
Cho nên là tại sao mà anh mới tin.
Cũng chỉ vì những thông tin mà các đối tượng đưa ra khá chính xác.
Và đánh đúng vào tâm lý của anh, muốn làm cho nhanh.
Nên anh nhanh chóng bị rơi vào bẫy.
Và làm theo hướng dẫn của các đối tượng.
Đối tượng bảo anh tải cái app của dịch vụ công online về.
Thì anh cũng thực sự cũng làm theo, bởi vì là.
Có một cái app của hiện Quốc huy Việt Nam này.
Rồi là ghi là dịch vụ công điện tử quốc gia.
Thì mình nghĩ nó cũng là thật thôi.
Sau khi tải cái app đấy về thì.
Thì là anh.
Người ta báo là anh đọc lại cái số căn cước để em cập nhật lại.
Đợi một lúc xong thì đối tượng bảo là thì của anh hoàn thiện, hoàn thành rồi.
Thì anh vui lòng chuyển khoản cái lệ phí thôi.
Lệ phí thì cũng chỉ 12.000 đồng thôi, nó cũng không nhiều.
Cho nên là anh cũng không ý là phòng bị cái đó.
Thì sau khi là hoàn thiện xong cái chuyển khoản.

Thì anh cũng không để ý đi ăn trưa.
Ăn trưa thì cũng điện thoại thì cũng để ngay người thôi thì cũng thấy nó đang hoàn thiện.
Thế một lúc sau thì kiểu như là cái anh nghĩ nó là kiểu như cái UltraView điện thoại của mình ấy.
Thì đối tượng chắc là lúc anh dùng vân tay vào chuyển khoản thì người ta cũng lẻn vào luôn để người ta chuyển khoản hết các cái tài khoản của anh.
Do là đối tượng đã kiểm soát được cái thiết bị thì ví dụ như là những cái tin nhắn rồi là các danh bạ điện thoại.
Thậm chí là những cái hành vi của người sử dụng cái điện thoại đó là đối tượng đã kiểm soát được.
Và chính vì thế trong quá trình mà cái nạn nhân truy cập vào tài khoản ngân hàng của mình.
Thì các đối tượng cũng có những dữ liệu thông tin về cái tài khoản đó và đối tượng trực tiếp mà can thiệp và truy cập vào các tài khoản của nạn nhân và đối tượng rút tiền.
Về bản chất là mã OTP khi đổ vào số điện thoại đó thì đối tượng đã kiểm soát được điện thoại rồi và có được cái tin nhắn đấy rồi.
Thì đối tượng là đương nhiên là sẽ không cần phải nạn nhân phải cung cấp nữa.
Và nạn nhân và nghiễm nhiên là sẽ bị mất các cái khoản tiền của mình ở trong tài khoản của mình.
Cũng giống với anh Lợi, chị Hoa cũng là một trong số rất nhiều người bị các đối tượng nhắm tới.
Khi mà gọi điện thì đầu tiên.
Chị thấy là cứ liên tục yêu cầu cái việc là làm việc lên cơ quan bên phường để làm việc vào giờ hành chính.
Để hỗ trợ về cái thông tin gọi là cập nhật cái dữ liệu cấp cao.
Thế thì cái dấu hiệu đó là cái dấu hiệu mà chị thấy là hình như là không phải.
Bởi vì là chị nhớ là trước khi thời gian trước ấy, chị cũng lên bên công an phường để làm cái cập nhật đó.
Và được hỗ trợ rất là tuyệt vời.
Bởi vì là thậm chí là không cần phải về phường cũ mà là tìm bất cứ một cái phường địa phương gần nhất để có thể là lên.
Và thời gian lúc đấy chị nhớ chị lên cũng phải tầm 9 giờ, hơn 9.
Giờ, tức là sau khi mà mình không phải là đi làm.
Sau khi nói chuyện xong, chị Hoa nhận được một tin nhắn từ một tài khoản đề hình Quốc Huy qua Zalo.
Và bắt đầu hướng dẫn chị chỉnh sửa thông tin online.
Đây, đây, chị sắp.
Họ có nhắn tin cho mình và thì thực ra là lúc đấy là mình đã rất là nực cười.
Bởi vì họ nhắn tin sai lỗi chính tả một cách gọi là bé bét luôn.
Thì mình đã thấy là đấy là một điều không đáng tin.
Thứ hai là sau đó thì nhắn được khoảng hai lần thì có gọi điện cho mình.
Và vẫn là yêu cầu cái việc là chị phối hợp.
Một là chị lên trên phường vào cái đúng cái thời gian mà trong giờ hành chính thì chị có nói là.
Em ơi, chị nhớ là cái thời gian trước ấy, khi mà chị lên ấy, thì chị không cần thiết phải vào giờ hành chính.
Làm căn cước công dân người ta cũng có thể hỗ trợ vào cả buổi tối.
Người ta đến chụp ảnh này các thứ.
Thế thì chị không thể làm được như thế.
Thế thì đồng chí đấy có cười và nói với chị là.
Ai mà lại còn hỗ trợ chị ngoài giờ hành chính.
Bọn em chỉ làm giờ hành chính thôi thì chị đã thấy nó có cái gì sai sai.
Sau đó thì chị cương quyết, chị nói là bây giờ là thực sự là cũng chia sẻ là.
Cái việc là tội phạm lừa đảo nó cũng rất là nhiều, cho nên là chị không phối hợp được.
Và em có thể báo cáo.
Thì đồng chí cũng có dọa nạt một chút.
Ok, nếu như mà chị không phối hợp thì nếu như sau này mà chị có những cái vấn đề gì.
Thì chúng tôi sẽ không hỗ trợ chị.
Và đồng chí Hùng ơi, bây giờ gạch tên chị Hoa để không hỗ trợ chị Hoa online nữa.
Thế thì đấy là những cái mà phía bên kia, đầu bên kia nhận được.
Và chị cảm thấy là chị cần phải cảnh giác.
Theo Bộ Công an, hiện nay tất cả thông tin về công dân khi có nhu cầu chỉnh sửa.
Cập nhật vào hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư phải do chính công dân đề xuất nguyện vọng.
Không xuất phát từ bất kỳ một tổ chức, đơn vị, cá nhân nào.
Việc chỉnh sửa thông tin chỉ được duy nhất làm bằng hình thức trực tiếp.
Việc cập nhật, hiệu chỉnh, sửa đổi thông tin trong cơ sở dữ liệu dân cư.
Hiện nay cũng đang phân cấp chỉ có cấp cơ sở.
Đó là công an các phường, xã, thị trấn có thể là cập nhật chỉnh sửa.
Khi đó người dân phải đến trụ sở cung cấp những thông tin thay đổi của mình.
Và phải có xác nhận của công an.
Cơ sở khi đó các thông tin đấy mới được cập nhật vào cơ sở dữ liệu dân cư.
Cũng khuyến cáo tất cả công dân là đề nghị là không cung cấp bất kỳ thông tin cá nhân nào.
Cho những người hay là những tổ mạo danh, có thể là mạo danh tổ chức hoặc tổ chức gọi điện đến.
Hiện nay thì chúng ta đã có Nghị định 13 về Nghị định bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Do vậy là không có một cá nhân hay tổ chức nào.
Có thể là tự có quyền cho phép mình khai thác thông dân, khai thác thông tin.
Từ công dân một công dân.
Người dân cũng phải hết sức phải cảnh giác.
Trong những trường hợp mà nhận diện thấy rằng là những nguy cơ.
Ví dụ như là đe dọa, giả danh công an.
Rồi là các lực lượng chức năng để đe dọa người dân.
Để phải thực hiện theo yêu cầu.
Thì cần phải hết sức cảnh giác cái vấn đề này.
Và kịp thời nhận diện nó và báo lại cho lực lượng chức năng, lực lượng công an biết.
Những thông tin trên cũng đã khép lại chương trình An ninh với cuộc sống của ngày hôm nay.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong khung giờ này vào ngày mai.